Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước.
52 năm ngày giải phóng tỉnh Quảng Trị, sáng nay 30 tháng 4, tại kỳ đài phía Bắc của di tích quốc gia đặc biệt.
Đôi bờ Hiền Lương Bến Hải, tỉnh Quảng Trị long trọng tổ chức lễ thượng cờ thống nhất non sông.
Sau tháng 7 năm 1954, đế quốc Mỹ và tay sai phá vỡ Hiệp định Geneva. Từ đây, đất nước tạm thời bị chia cắt.
Sông Bến Hải trở thành giới tuyến quân sự tạm thời, cầu Hiền Lương trở thành biểu tượng của nỗi đau chia cắt.
Và khát vọng thống nhất, đoàn tụ của cả dân tộc. Những năm tháng ấy, lá cờ Tổ quốc nơi đầu cầu giới tuyến.
Ngày đêm kiêu hãnh, tung bay giữa mưa bom bão đạn của quân thù, trở thành biểu tượng sáng ngời của chủ nghĩa anh hùng cách mạng.
Thể hiện ý chí kiên cường, bất khuất, anh dũng của quân và dân ta để làm nên chiến thắng lịch sử vào ngày 30 tháng 4 năm 1945.
Lễ thượng cờ thống nhất non sông được tổ chức hàng năm.
Thể hiện niềm kiêu hãnh tự hào của dân tộc, là niềm tin, ý chí và sức mạnh của cách mạng Việt Nam.
Cũng như phát đi thông điệp hòa bình, thống nhất và thịnh vượng, luôn là khát vọng trường tồn nhân văn của dân tộc Việt Nam.